Tại thủ đô Bangkok của Thái Lan đã diễn ra lễ khai mạc diễn đàn và triển lãm ASEAN Ấn Độ 2019.
Đây là hoạt động nhằm tăng cường hợp tác kết nối giữa các nước khu vực ASEAN và Ấn Độ.
Trong các lĩnh vực như thương mại, đầu tư và du lịch.
Tham dự có đại diện các bộ, doanh nghiệp Việt Nam cùng một số doanh nghiệp ASEAN tham dự.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha đánh giá cao tầm quan trọng của sự kiện này.
Coi đây là động lực tăng cường hợp tác giữa các nước ASEAN và Ấn Độ trong các lĩnh vực thương mại, đầu tư và du lịch.
Diễn đàn và triển lãm ASEAN Ấn Độ 2017 có hai hoạt động chính là diễn đàn và triển lãm hội chợ.
Cùng các hoạt động bên lề như hội thảo, kết nối doanh nghiệp.
Mỗi nước ASEAN, trừ Thái Lan và Ấn Độ, được bố trí miễn phí 10 gian hàng cho doanh nghiệp.
Và một gian hàng quốc gia để trưng bày, giới thiệu sản phẩm.
Riêng Thái Lan có 55 gian hàng và Ấn Độ có 48 gian hàng bên cạnh gian hàng quốc gia.
Diễn đàn và triển lãm ASEAN Ấn Độ 2017 có mục tiêu tạo diễn đàn cho các nhà hoạch định chính sách.
Tạo cơ hội để các doanh nghiệp thuộc nhiều lĩnh vực sản xuất, kinh doanh thương mại.
Dịch vụ các nước ASEAN và Ấn Độ, gặp gỡ đối tác, quảng bá thương hiệu, tìm kiếm bạn hàng.